Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thủ đô Lima của Peru.
Bắt đầu chuyến tham dự tuần lễ cấp cao lần thứ 24 của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Được tổ chức tại Lima, Peru từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 11, theo lời mời của Tổng thống Peru Pedro Pablo Kuczynski.
APEC 2016 là năm đầu tiên triển khai nhiều chiến lược dài hạn về tăng trưởng chất lượng, cải cách cơ cấu, doanh nghiệp nhỏ và vừa, hợp tác dịch vụ.
Dưới chủ đề Tăng trưởng chất lượng và phát triển con người, năm APEC Peru 2016 tập trung thúc đẩy 4 ưu tiên chính.
Liên kết kinh tế khu vực và tăng trưởng chất lượng, thị trường lương thực khu vực, hiện đại hóa doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa, phát triển vốn nhân lực.
Trong 18 năm qua, từ khi tham gia APEC năm 1998.
Việt Nam tích cực tham gia và đóng góp vào hợp tác APEC, đảm nhiệm thành công vai trò chủ nhà năm APEC 2006.
Năm 2014, Việt Nam đăng cai tổ chức thành công Hội nghị Bộ trưởng APEC lần thứ 6 về phát triển nguồn nhân lực tại Hà Nội.